Lập công ty bất động sản chỉ khống đất của người khác nhưng mạo nhận là của mình để lừa đảo nhận tiền đặt cọc của nhiều người.
Huỳnh Thị Bốn trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Bốn mở công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Huỳnh Ngọc Liễu nhưng kinh doanh thua lỗ vỡ nợ nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Bốn tự nhận là chủ nhiều lô đất và ra giá rẻ hơn thị trường để nhiều người tin tưởng đặt tiền.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Bốn đã gây ra 16 vụ lừa đảo chiếm đoạt tiền đặt cọc mua đất của các bị hại gần 10 tỷ đồng.
Quá trình điều tra thì cũng như tại tòa, Huỳnh Thị Bốn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Huỳnh Thị Bốn 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiều ngày hôm nay thì một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại trường Trung học cơ sở Văn Quán, Hà Nội.
Cột khói đen bốc cao nghi ngút khiến hàng chục học sinh phải sơ tán. 15 giờ cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã tiếp nhận tin báo cháy tại trường Trung học cơ sở Văn Quán Hà Đông.
Ngay sau đó thì lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đã có mặt tại hiện trường chữa cháy.
Sau khoảng 10 phút thì đám cháy đã được dập tắt.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại phòng phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Văn Quán nằm ở tầng 2, diện tích khoảng 8 m2.
Nguyên nhân sơ bộ xác định do chập điện, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Một nam thanh niên đã nhảy cầu Vĩnh Tuy để lại xe máy, mũ bảo hiểm và đôi dép ven thành cầu.
Rất may người này đã được người dân và lực lượng chức năng cứu vớt kịp thời.
Theo đó, nam thanh niên nói trên để lại xe máy màu trắng gắn biển số tỉnh Phú Thọ cùng vật dụng cá nhân.
Tiếp nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông thuộc công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng điều lực lượng và xe cứu thương đến hiện trường.
Sau khi cùng người dân sơ cứu người bị nạn, lực lượng chức năng tiếp tục đưa nạn nhân đến cấp cứu tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Bước đầu xác định nam thanh niên đang học một trường đại học ở Hà Nội, nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.